Cũng trong ngày 26 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ được Lê Công Hậu, 58 tuổi, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là nghi can phóng hỏa làm hai người tử vong ở thành phố Thủ Đức.
Theo cảnh sát, sau khi phóng hỏa làm hai cô gái 19 và 23 tuổi tử vong, Lê Công Hậu bỏ trốn về miền Tây và bị công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy lời khai nghi phạm để làm rõ động cơ gây án.
Trước đó rạng sáng ngày 25 tháng 6, một vụ cháy đã xảy ra tại căn nhà trong hẻm thuộc đường Nguyễn Tư Nghiêm, phường Bình Trưng Tây, thành phố Thủ Đức.
Tại thời điểm hỏa hoạn xảy ra, những người trong nhà ngửi mùi khét nên hô hoáng, mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Lúc này trong nhà có ba người, một người kịp thoát ra ngoài, hai cô gái ở trên gác không kịp thoát ra.
Hậu quả làm cô gái 23 tuổi tử vong tại chỗ, cô gái 19 tuổi được đưa tới bệnh viện cấp cứu nhưng cũng không qua khỏi.
Vào cuộc điều tra từ camera an ninh của một nhà dân, lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông lớn tuổi chạy xe máy chở theo hai can có chứa chất lỏng bên trong.
Từ dữ liệu trên, cơ quan cảnh sát điều tra nghi ngờ đây có thể là đối tượng gây ra phóng hỏa căn nhà nói trên dẫn đến hai.